Thông tin từ Công an tỉnh Nghệ An cho biết, vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 13 tháng 1.
Tại trang trại bò của hộ gia đình ông Nguyễn Văn Huệ ở xóm 16 xã Diễn Đoài, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Công an tỉnh đã phát hiện và bắt quả tang một vụ tàng trữ, cất giữ động vật quý hiếm trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện một tủ cấp đông, trong đó có chứa hai cá thể hổ đông lạnh.
Có trọng lượng nặng 300 kg và 1/2 cá thể sơn dương.
Qua đấu tranh bước đầu, số động vật quý hiếm này là do hai vợ chồng làm công tại trang trại bò của gia đình ông Huệ.
Là Nguyễn Văn Kiên sinh năm 1980 và Hồ Thị Ngọc sinh năm 1989, trú tại xóm 6, xã Diễn Yên trông giữ.
Hiện phòng cảnh sát môi trường và công an tỉnh Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ, tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ vụ việc.